Không chỉ có người có đạo mới tập trung về đây mà nhiều người dân và khách du lịch cũng chọn đây là điểm đến lý tưởng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khắp nơi từ nhà thờ, quán cà phê hay khách sạn lớn đều rực rỡ sắc màu.
Các cây thông lớn được trang hoàng tỉ mỉ, các hoạt cảnh được bố trí thu hút rất nhiều du khách đến chụp hình.
Không còn là ngày lễ riêng của giáo dân, Giáng sinh giờ đây đã trở thành ngày hội của cả những người ngoại đạo, nhất là giới trẻ.
Để góp phần phục vụ nhân dân và đồng bào theo Thiên Chúa giáo có một đêm Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Lực lượng công an nhân dân trên cả nước đã triển khai nhiều biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các khu vực trọng điểm.
Các địa điểm tập trung đông người dân như khu vực nhà thờ, trung tâm thương mại, các điểm vui chơi giải trí.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập chốt phân luồng, điều tiết giao thông.
Chống ủn tắc và đua xe trái phép, đồng thời thành lập nhiều tổ tuần tra lưu động để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Ngoài ra, lực lượng công an cũng triển khai các phương án tuần tra kiểm soát, tập trung đấu tranh ngăn chặn hoạt động của các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật.
Gây dối trật tự công cộng, tổ chức ứng trực, trực ứng trực, sẵn sàng xử lý kịp thời các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Góp phần để nhân dân được vui chơi đón Giáng sinh trong an lành hạnh phúc.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Đang trên đường đi giao ma túy, Nguyễn Tiên Phong, 36 tuổi, trú tại huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa, đã bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ khoảng 1 kg ma túy tổng hợp.
Bước đầu đấu tranh, Nguyễn Tiên Phong khai nhận do trước đây đã có thời gian làm công nhân ở khu công nghiệp Yên Phong.
Và biết một số đối tượng mua bán ma túy.
Nên Phong đã tìm mua số ma túy trên của một người đàn ông không quen biết ở gần khu vực biên giới giáp Lào thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Với giá 170 triệu đồng, sau đó mang về Bắc Ninh bán với giá 240 triệu đồng để kiếm lời.
Khi đi đến đường 295 thuộc thôn Phú Đức, xã Đông Thọ, huyện Yên Phong để giao hàng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo hồ sơ, vụ việc Nguyễn Tiên Phong là đối tượng nghiện nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Một xe ô tô vận chuyển số lượng lớn đồ chơi nguy hiểm.
Vừa được công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện tại quốc lộ Nghi Sơn, Bãi Trành.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt giữ xe ô tô do Lê Khả Phương.
Trú tại xã Phú Sơn, huyện Tĩnh Gia điều khiển, đang vận chuyển số lượng lớn đồ chơi nguy hiểm.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trên 500 khẩu súng nhựa đồ chơi bạo lực do Trung Quốc sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng trên đều không có giấy tờ theo quy định.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản và bàn giao cho lực lượng quản lý thị trường để xử lý theo quy định.
Kg nguyên liệu thực phẩm tươi sống không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa được công an thành phố Sơn La phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1 phát hiện.
Trước đó, đoàn công tác tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất chế biến thực phẩm của Cấn Thị Nga, hiện tạm trú tại thành phố Sơn La.
Lực lượng chức năng phát hiện 460 kg nguyên liệu thực phẩm tươi sống.
Bao gồm thịt gà, giò, phủ tạng, sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo khai nhận, Cấn Thị Nga nhập số thực phẩm nói trên từ dưới xuôi.
Sau đó đem về sơ chế, dán mác, đóng gói và đưa đi tiêu thụ tại thành phố và các huyện lân cận.
Công an thành phố Sơn La đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Và tạm giữ toàn bộ số hàng thực phẩm đông lạnh nói trên để tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.